Nghĩa vụ quân sự, gây bức xúc trong dư luận. Công an thành phố Hải Dương đã triệu tập nhóm thanh niên này để làm việc. Nhóm đối tượng này bao gồm Nguyễn Như Trường, Nguyễn Quý Hưng, Nguyễn Quý Huy, Nguyễn Viết Kiên, Bùi Như Đoàn và Bùi Hữu Trung.
Các đối tượng trên đều là lao động tự do, là bạn bè quen biết với một số tân binh ở trên xe.
Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận toàn bộ sự việc đã vi phạm.
Công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ 3 xe mô tô, lập biên bản vi phạm hành chính các đối tượng.
Công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng có hành vi khai thác trái phép cây gỗ giáng hương quý hiếm.
Đặc dụng. Đối tượng tên là Cù Ngọc Út, trú tại huyện Lắk. Út đã hợp thức hóa nguồn gốc của số cây gỗ trên.
Bằng cách làm giấy tờ xác nhận của Ủy ban nhân dân xã Giang Tao, huyện Lắc để xác nhận số cây gỗ này.
Thuộc diện tích đất có bìa đỏ đứng tên của một số hộ dân ở xã Giang Tao để khai thác.
Khi Út đang tập kết gỗ tại khu vực bãi đất trống thuộc buôn Đắc Tây, xã Giang Tao.
Để chuẩn bị vận chuyển số gỗ trên ra Bắc Ninh tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Bộ đội biên phòng An Giang cho biết đơn vị vừa bắt giữ một vụ buôn lậu, thu giữ một số lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Có giá trị hàng hóa là 60 triệu đồng. Trước đó vào tối ngày 15 tháng 2, lực lượng chống buôn lậu thuộc đồn biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đang tổ chức tuần tra kiểm soát thì phát hiện một nhóm đối tượng đang khuân vác.
Các bao tải từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng đã bỏ lại các bao tải chạy về phía bên kia biên giới.
Kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong các bao tải này chứa 5.410 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.